Với người ta. Rõ ràng đấy là những cái vùng văn hóa hấp dẫn, nó khác biệt so với cái gì mà họ đã sống, họ sinh ra, họ lớn lên, họ sống ở trong nó, ví dụ như đồng bằng Bắc Bộ chẳng hạn.
Nhất ý, thì nói như anh đã gợi ra ấy, tức là viết dân tộc miền núi thì phải hiểu.
Viết về cái gì cũng thế thôi.
Phải đủ hiểu, phải đủ trải nghiệm.
Phải đủ cái sự dung cảm.
Tôi nghĩ rằng nếu như mà chưa đủ hiểu.
Một cách sâu sắc thì rất là khó.
Có một cái dung cảm gọi là tận tâm can ấy.
Như tôi khi tôi viết miền núi.
Tôi từng nói rằng là mỗi khi tôi đặt bút viết.
Ở miền núi tôi cảm giác như là.
Tôi đi đâu rất xa và tôi quay trở về nhà.
Mà tôi được uống nước đúng ở trong cái ấm.
Mà mẹ tôi đun đen nhẻm ở trên cái bếp ấy.
Tức là nó thân thuộc đến mức độ đấy.
Khi tôi viết về người Mông thì tôi cảm thấy.
Như là tôi đang ở trong một ngôi nhà Mông.
Trong một cái bản của người Mông.
Hoặc là tôi viết về người Tày thì tôi cảm thấy là tôi đang ngồi.
Ở trên cái bờ suối mà dòng nước nó chảy.
Đi qua cái ngôi làng Tày mà tôi đã sinh ra và lớn lên.
Thực sự nó là một cái thử thách.
Đối với không chỉ người viết mà đối với cả bạn đọc nữa.
Bạn đọc người ta rất mong chờ.
Được đọc những cái tác phẩm mà.
Nó khác biệt đi về mặt đề tài, về mặt giọng điệu.
Về cái vùng văn hóa.
Nhưng mà có thể là.
Mà họ mà phải bị tiếp cận với những.
Gọi là gọi bị đấy.
Tức là phải đọc những cái tác phẩm mà nó chưa tới như chúng ta nói.
Thì họ sẽ có một cái nhìn nó hơi.
Nó không được chính xác về cái vùng đấy.
Cái cảm nhận của họ về cái vùng đấy nó không được chính xác.
Viết cho nó hay.
Mà thực sự nó mang được cái hồn cốt.
Cái vùng đất con người đó.
Lại là một câu chuyện.
Có những người cả đời gắn bó.
Với miền dân tộc miền núi.
Họ như một người dân tộc chính.
Chính cống ở đấy cơ.
Chẳng hạn như Đỗ Bích Thúy.
Là người sinh ra lớn lên ở cái vùng núi ấy.
Trong máu mình.
Đã thấm những cái văn hóa.
Những cái đời sống rất thân thuộc.
Ở cái vùng đất đó.
Nó ăn sâu vào trong cái giọng văn của mình.
Nhưng có những người chỉ mới đi qua thôi.
Thì cũng đã viết lên những tác phẩm đó.
Có thành công không? Có một cái gì đó có đấy.
Thế nhưng thực sự.
Tiếp nhận được nó một cách hoàn chỉnh không?
Tiếp nhận được một tác phẩm.
Nó mang thực sự được cái hơi thở.
Cái nội tại bên trong của cái văn hóa.
Vùng miền đó.
Thì phải là một con người được khoán thân vào trong ấy. Nó.
Nó hoàn toàn tự nguyện nha.
Nó không có cái sự bắt buộc giả vờ.
Cho nên chính vì chúng ta đọc thấy.
Nó có những cái điều mà nó khó chấp nhận ở thế này này.
Nó không chấp nhận là.
Những ngôn ngữ người ta sử dụng.
Trong quá trình viết nên một tác phẩm văn học ấy.
Thường là người ta lấy ở phía bên ngoài.
Của người dân tộc nói thôi.
Người ta nhầm.
Khi người dân tộc.
Nói tiếng Việt.
Cái vốn từ người ta không đủ.
Cho nên nó nói có cái phần nó ngọng.
Cái điều nọ điều kia.
Người ta vẫn gọi là cái.
Thế sau đó người ta cứ ghép nó vào nhưng không phải.
Ngôn ngữ của người dân tộc.
Nó có ngôn ngữ chỉ cho từng sự vật, sự việc.
Từng cái việc một nó có của nó.
Đều có những cái từ tương đương cả.
Chứ nó không có cái gì quá ngô nghê.
Và người ta đọc vào đấy người ta thấy khó chịu bởi cái sự ngô nghê, cái giả tạo ấy.
Ngoài những cái mà chúng ta đã bàn ra.
Tôi thấy có một cái thực tế nữa mà tôi tạm gọi là một cái bệnh.
Tức là có nhiều tác giả khi viết về vùng đồng bào dân tộc và miền núi.
Thì viết theo một định kiến có sẵn.
Rằng ví dụ người Tày thế này, người Mông thế kia, người Thái thế nọ.
Nó là một cái tầng tầng lớp lớp những cái.
Những cái văn bản mà nó đã chằng chịt, nó kéo dài từ trước đến giờ rồi.
Họ không nhìn vào thực tế đời sống đang diễn ra thế nào cả.
Tôi lấy ví dụ như là cách đây khoảng chục năm.
Tôi có đọc về một tác giả.
Một tác giả lão thành ấy.
Ở Việt Trì là ông Nguyễn Hữu Nhàn.
Ông này là người nghiên cứu về đời sống của người Mường.
Ông ấy có một cái cuốn tiểu thuyết tên là Nắng Sớm.
Và một loạt truyện ngắn nữa.
Thì viết cực hay về cái sự chuyển đổi của cái vùng dân tộc Mường.
Hiện nay trong cái cơn lốc của kinh tế thị trường.
Trong sự giao thoa với người Kinh và với rất nhiều cái chuyển động của đời sống mới.
Thế nhưng mà những tác giả như thế hiếm quá.
Hay gần đây nữa thì ví dụ.
Cái cuốn tiểu thuyết Lặng Yên dưới vực sâu của chị Đỗ Bích Thúy.
Đấy là viết về cái vùng người Mông.
Họ cũng rất nhiều cái xáo trộn khác nhau.
Đời sống nó không còn như trước nữa.
thậm chí nó chẳng giống cái nào nữa kìa
Nó chỉ còn rất ít thôi.
Nhưng nhiều tác giả vẫn viết.
Vẫn cứ như là người Mông của đầu thế kỷ.
Thì hình như là họ tưởng tượng ra.
Thì không biết có phải không ạ?
Hay là tôi nghĩ thế?
Vùng văn hóa nào cũng thế.
Vùng Mông hay vùng Tày hay vùng Thái gì.
Thì cũng đã bị tác động rất là nhiều.
Tôi đã phải chứng kiến.
Một cách rất là.
Thực sự là tôi rất là chua xót.
Rất là tiếc.
Bởi vì cái ngôi làng Tày trong ký ức của tôi.
Ngôi làng mà tôi vô cùng yêu mến.
Bây giờ nó biến mất rồi.
Bây giờ nó không còn gì.
Bây giờ mỗi lần tôi đi qua ngôi làng.
Thậm chí tôi không muốn dừng chân lại nữa.
Gần như tất cả các mái nhà sàn.
Hàng trăm năm tuổi đều biến mất.
Và những cái cánh đồng đẹp.
Mênh mông vô tận bằng phẳng.
Thì bây giờ đều bị bà con đổ đất.
Đổ bê tông lên để làm nhà sát mặt đường.
Để buôn bán vài thứ lặt vặt.
Tức là biến mất cái ngôi làng của tôi.
Thế hoặc là vùng Mông cũng thế.
Chúng ta chứng kiến những cái.
Mà nó thay đổi từ những cái rất là chi tiết.
Ví dụ như là ngày xưa chúng ta.
Thường có cái hình ảnh là.
Các chàng trai cưỡi ngựa, đúng không ạ?
thế bây giờ thì không có ngựa nữa rồi
Từ lâu rồi là các chàng trai đã bỏ ngựa.
Và mua một sửa xưa cách đây.
Một hai chục năm thì mua xe Minsk.
Và bây giờ thì đã sell away.
Riếc gì đó và chạy phóng vèo khắp nơi rồi.
Thế và những cái hình ảnh như là.
Sau phiên chợ thì chàng trai với cô gái.
Ngồi sau một cái ô và nghe cô gái hát.
Dân ca nó đã biến mất rồi.
Nó không còn nữa sau sau cái đoạn mà ngồi sau ô.
Thì đến cái đoạn mà tôi viết từ cách đây hàng chục năm.
Tức là các chàng trai đã mua cái cassette.
Và thu âm tiếng hát của người yêu.
Và cứ cắp nách đi khắp.
Mọi nơi đi đâu cũng có tiếng hát của người yêu.
Là bởi vì nghe bằng cassette chứ không cần phải ôm.
Có người yêu đi cùng nữa.
Thế bây giờ thậm chí cassette cũng chẳng cần.
Và các bạn, các anh ấy đã dùng điện thoại thông minh rồi.
Thông minh bán cả mẹt ở ngoài chợ huyện rất là nhiều.
Thế thì những cái biến động đấy tôi nghĩ rằng là.
Phải là cái người mà.
Rất là gắn bó với cái vùng đất đấy.
Rất là thân thiết.
Rất là quấn quýt với nó và cảm nhận.
Thấy cái sự thay đổi từng chút từng chút.
Một ví dụ, tôi thêm một cái ví dụ nữa.
Ví dụ như là khi bây giờ chúng ta đi ra.
Những cái phiên chợ.
Của vùng cao của Đồng Văn hay Lào Cai.
Hay gì đó và chúng ta nhìn thấy rằng là.
Những cái quẩy tấu.
Ngày xưa bà con bện ấy bây giờ không còn thay.
Hoàn toàn bằng quẩy tấu nhựa rồi.
Xanh đỏ tím vàng đầy ở chợ rồi.
Sau lưng các cô gái, các cái bà mẹ rất là đẹp.
Váy mà sập xòe thì là quẩy tấu nhựa.
Thế hoặc như là người ta không quấn xà cạp nữa.
Mà người ta mặc quần quần bó.
Mặc quần bó, quần.
Mà váy cũng không phải là váy dệt nữa, váy cũng đoàn mua ở đâu về.
Tức là vẫn còn cái vóc dáng của những cái bộ trang phục đấy.
Nhưng mà nó đã thay đổi từng chi tiết, từng chi tiết một.
Và tôi nghĩ rằng là cái đời sống nó thay đổi.
Nó tác động, nó không bỏ sót bất kỳ một.
Một ngôi làng nào.
Không bỏ sót bất kỳ một gia đình nào.
Một thành viên nào.
Và những cái biến đổi đấy thì tôi nghĩ rằng là.
Trách nhiệm của một nhà văn khi viết về dân tộc miền núi.
Phải tiếp cận được hết.
Còn cái việc mà anh đưa nó vào tác phẩm.
Ở cái mức độ nào, đưa vào như thế nào.
Thì đấy là tùy cái tiết chế, cái tư duy của anh.
Chúng ta có một cái giai đoạn rất dài.
Viết lại những cái chuyện cũ ngày xưa.
cuộc sống về nó khác
nó thay đổi thường xuyên
Thay đổi thường xuyên.
Trong suốt những cái năm tháng vừa rồi.
Đặc biệt cái thời kỳ đổi mới hiện nay.
Con người thay đổi đi.
Văn hóa cũng bị mai một đi theo.
Nhưng nó vẫn có cái cuộc sống bên trong của nó mà.
Phải nắm lấy chứ.
Nếu không anh chậm.
Thế còn những cái nét mà anh thương nhớ.
Yêu mến những ngày xưa đó.
Là cái điều mà ai cũng tiếc cả.
Nhưng hình như đó là một cái.
Cái chuyện tất nhiên hay sao ấy.
Mà con người ta hiện nay.
Bây giờ đang thấy nuối tiếc và cần phải.
Tìm cách để níu giữ nó.
Thì nó hay được níu giữ.
Trong tâm tưởng của người viết nhiều.
Nhưng phải có một cái thực tế.
Là phải chấp nhận nó.
Cuộc sống bây giờ nó khác.
Như chị thì nói là ngày xưa cưỡi ngựa.
Đi chợ vẫy khăn tay.
Ngồi nói chuyện nhau dưới cái ô.
Nhưng bề khác nó xe máy.
Nói chuyện gọi nhau, hẹn nhau bằng iPhone.
Chẳng hạn như nó khác rồi.
Nhưng cái bản chất.
Phẩm chất của dân tộc về miền núi.
Nó vẫn nằm trong con người đó.
Con người hiện đại này.
Là cái gì thì văn học phải khai thác.
Cho nên tôi rất hy vọng.
Ở những người viết trẻ.
Cái việc này người ta sẽ làm được.
Có những tác phẩm hiện nay vẫn cứ viết như câu chuyện.
Cách đây 40 năm cơ.
Rồi những cái sự kiện nó xảy ra.
Từ lâu lắm rồi nhưng bây giờ nó khác hoàn toàn, nó không.
Không phải như thế nữa.
Nó gần lắm.
Nó ngay trước mắt chúng ta, ngay bản thân tôi.
Nhiều lúc tôi cũng thấy hoang mang bởi vì.
Nhiều lúc mình cứ bị cuốn mãi vào.
Một cái gì đó mà không thoát ra được.
Chẳng hạn như đặc biệt là khi viết tiểu thuyết.
Khi viết tiểu thuyết là hay bị vướng vào.
Những câu chuyện quá khứ rất nhiều.
Rồi là chỉ muốn thoát nó ra khỏi đó.
Để mau chóng trở về bây giờ.
Về với bây giờ.
Với mình là nó hợp nhất.
Vừa rồi thì nhà văn Cao Duy Sơn.
Có nói tới cái chuyện là hy vọng vào.
Những cái lực lượng tác giả trẻ bây giờ.
Họ sẽ bắt kịp được.
Với nhịp sống và họ hiểu được bản chất vấn đề.
Của cái sự thay đổi trong đời sống hiện nay.
Tuy nhiên ở đây nó có một cái chuyện.
Mà tôi nghĩ rằng chúng ta nên quan tâm.
Cực kỳ nên quan tâm.
Ở cái chỗ là chúng ta có một cái đội ngũ.
Có thể là không dày lắm.
Không đông lắm.
Các tác giả trẻ mà tâm huyết với.
Đề tài dân tộc miền núi.
Và họ nằm rải rác ở những cái.
Cái nơi xa trung tâm.
Trong Nam Bộ thì có thể là Trà Vinh, Sóc Trăng.
Ở miền Trung thì có thể là.
Ninh Thuận, Bình Thuận.
Ngoài Bắc thì.
Điện Biên, Lào Cai, Lai Châu.
Sơn La gì đấy.
Những cái bản làng, cái cơ hội của họ được tiếp cận.
Với đời sống văn chương.
Đương đại và cái mạch chính ấy.
Chắc chắn là nó hẹp hơn.
Của chị Đỗ Bích Thúy bây giờ.
Sáng tác của họ.
Được đến tay bạn đọc.
Cái khả năng của nó không lớn.
Thế thì làm thế nào để mà khích lệ họ?
Để mà cái sự say mê.
Nó đi được đường trường.
Chúng ta có làm được không ạ?
Làm chưa?
Có lẽ Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Là cái hội duy nhất tổ chức hàng năm.
Cho các trại sáng tác trẻ.
Là người con em các dân tộc thiểu số.
Đặc biệt là chú trọng vào cái mảng văn học.

Liên tục hầu như năm nào cũng mở trại.
Qua những trại này.
Thì đã mời được rất nhiều những tác giả là người Kinh.
Những người sáng tác có kinh nghiệm.
Những người nổi tiếng.
Trên văn đàn Việt Nam.
Đến trao đổi.
Giao lưu tiếp xúc với họ.
Mang đến cho họ cái niềm khích lệ rất lớn.
Mang đến cho họ kể cả.
Những cái kinh nghiệm trong sáng tác của mình.
Chỉ cần một cái gợi ý.
Của những người đi trước.
Đã khiến họ có một cái sự khích lệ lớn rồi.
Và quả thật là trong suốt.
Quãng thời gian vừa rồi.
Đã xuất hiện một loạt những cây bút.
Những gương mặt mới.
Ở trong đời sống văn học của cả nước.
Và có sự đóng góp.
Của con em các dân tộc thiểu số.
Trong đó có thể kể đến.
Như Nông Quang Khiêm.
Như Nông Quốc Lập.
như lúc đó
Lục Mạnh Cường.
Rồi Hà Giang.
Còn có chị Chu Minh Huệ.
Niê Thanh Mai.
Và rất nhiều những tác giả khác nữa.
Và họ cũng đều.
Trải qua được.
Đi dự những cái trại sáng tác trẻ.
Của dân tộc thiểu số tổ chức hàng năm.
Và cái điều đó đã mang đến cho chúng tôi.
Một cái niềm vui, một niềm khích lệ.
Và hy vọng trong thời gian tới.
Hội tiếp tục.
Bồi dưỡng, phát hiện thêm những nhân tố mới này.
Và chính họ là cái niềm hy vọng.
Là tự hào.
Trong tương lai của văn học.
Các dân tộc thiểu số.
Tôi cũng vốn dĩ là một cái người.
Mà viết rất là lơ mơ.
Tôi ở trong một cái xó núi.
Cách xa tỉnh lỵ.
Ngày xưa gọi là thị xã Hà Giang, hơn chục cây số.
Thế mà tôi được ông.
Nhà thơ Cao Xuân Thái.
Ông ấy tìm đến tận nhà.
Vì ngẫu nhiên là ông ấy nhìn thấy là tôi có một cái truyện ngắn in trên Tiền Phong.
Mà tôi lại ghi là Vị Xuyên Hà Giang. Thế ông.
Bảo a sao Vị Xuyên lại có một con bé.
nó lại viết chuyện ngắn lại được như thế này
Thì ông đến tìm.
Thế và chính ông là cái người mà tôi nghĩ rằng cả cuộc đời văn chương của tôi.
Ông là người đầu tiên mà tôi phải nói câu cảm ơn.
Phải biết ơn.
Vì ông ấy là cái người mà đưa tôi vào cái con đường văn chương.
Thì tôi nghĩ rằng là những cái người đi trước ấy.
Ngoài cái cánh tay vươn dài của Trung ương hội.
Thì tôi nghĩ rằng là ở các cái chi hội văn học.
Thiểu số địa phương.
Cũng như là các hội văn học nghệ thuật.
Các tỉnh ấy.
Thì những cái người đứng đầu hội là cái người quan trọng.
Là những cái nơi, cái địa chỉ đầu tiên.
Để có thể phát hiện ra cái đội ngũ.
Những cái tác giả trẻ đấy.
Và thấy rằng nhiều tỉnh làm cái điều đấy cũng khá là tốt.
Ví dụ như là Gia Lai, ví dụ như là Hà Giang, ví dụ như Tuyên Quang.
Ví dụ như Cao Bằng.
Thì là các anh các chị đều phát hiện ra.
Khá là sớm những cái tác giả trẻ.
Và họ luôn luôn có một cái khao khát được xây dựng đội ngũ.
Và tôi nghĩ đấy là cái cơ hội đầu tiên.
Để cho các tác giả trẻ có thể chạm tới cái việc là.
Là viết văn một cách.
Bài bản và chuyên nghiệp hơn, lâu dài hơn.
Nhìn về xa thì cái vai trò của.
hội văn học quyền thuật
Các dân tộc thiểu số, bởi vì tôi nghĩ là.
Trong câu chuyện này thì chỉ có mấy cơ quan đoàn thể.
Mấy tổ chức có thể.
Có cái tác động tích cực và thiết thực.
Đối với việc mà bồi dưỡng.
Phát hiện cũng như là nâng đỡ.
Cho các tác giả mà viết về cái đề tài khó này thôi.
Ví dụ như Hội Nhà văn Việt Nam.
Hay là Hội Văn học Nghệ thuật các.
Các dân tộc thiểu số thôi.
Thì có một cái dự án nào lớn.
Để mà hướng tới cái.
Cái mục đích mà chúng ta đang nói tới.
Thực ra thì nó cũng chưa có một cái dự án gì.
Cụ thể cho cái việc này cả.
Nó đều bắt đầu từ.
Cái làm phong trào.
Chúng ta vẫn ở cái mức phong trào thôi.
Bởi vì thực ra và.
Cái phong trào đó có một kỳ vọng là thế này.
Như chị Thúy nói là thế này.
Hãy chỉ cho người ta đến.
Có một con đường đi ngắn nhất đến cái vấn đề.
Đến cái đích họ định đến.
Chứ không như chúng tôi ngày xưa.
Nó cứ lòng vòng nó đi xa lắm.
Không ai hướng dẫn, không ai chỉ dẫn cả.
Không có một cái tổ chức nào nâng đỡ cả.
Và chính cái việc mà hội.
Dân tộc thiểu số làm được cái việc đó.
Cái việc là tạo cho họ được một cái cơ hội.
Được giao lưu tiếp xúc.
Và tìm được một cái con đường.
Họ tự tìm đến một cái con đường đến cái đích của mình một cách nhanh nhất.
Bản thân mỗi tác giả khi bắt đầu viết.
Thì nói như anh Cao Duy Sơn ấy.
Là thậm là không biết con đường mình đi là gì cả.
Tôi chỉ có một cái ham mê vô cùng là.
Tôi được viết những cuốn sách để.
Mà trên đó ghi tên tôi là tác.
Đỗ Bích Thúy thôi, vì tôi rất là mê sách lúc bé.
Thì tôi cứ mơ ước như thế thôi.
Và tôi cứ mày mò tôi viết, đúng là tôi không biết truyện ngắn là cái gì.
Tôi cũng không biết tiểu thuyết là cái.
Thì tôi cũng không biết tản văn thì bắt đầu từ cái gì.
Thành công của một tác giả là phụ thuộc vào bản thân họ.
Những cái tác giả ở vùng xa xôi hẻo lánh.
Mà tôi cũng ở vùng xa xôi hẻo lánh mà.
Thì cái sự tiếp cận đối với.
các cái phương tiện thông tin địa chúng ấy
Tức là các cái phương tiện để truyền tải tác phẩm của mình.
Đến với công chúng.
Thì nó sẽ khó khăn hơn rất là nhiều.
Như tôi ngày xưa là tôi chỉ có mỗi một cách duy nhất là.
Tôi phải đạp xe lên trên thị xã.
Và tôi mang chuyện của tôi gửi.
Dán phong bì tôi gửi về Hà Nội thôi.
Mà tôi gửi đến hàng trăm cái tôi cũng chẳng được in cái nào.
Cái đầu tiên tôi được in thì cách đấy.
Tức là sau khi tôi viết được khoảng vật vã được khoảng 2 năm.
Tôi được in một cái đầu tiên.
Nó dài độ khoảng 200 chữ ở trên tạp chí Tuổi Xanh.
Và nhuận bút lúc ấy được 10.000 đồng.
Tức là tôi muốn nói nhấn mạnh một điều rằng là.
Các tác giả trẻ.
Cũng như thế hệ anh Cao Duy Sơn trước tôi, cũng.
Bản thân họ phải nỗ lực, bản thân họ phải vẫy vùng.
Bản thân họ phải nuôi cái ước mơ của họ.
Và họ không từ bỏ.
Tức là không cảm thấy mệt mỏi về cái ước mơ.
Không cảm thấy mệt mỏi vì mình đi mãi mà không thấy đích ở đâu cả.
Nếu như họ có một cái đủ.
Một sự kiên trì, một cái đam mê.
Thì cái sự hỗ trợ của các tổ chức hội nó chỉ là.
Cái phần gọi là tiếp thêm cái sức mạnh cho họ.
Để họ cất cánh cho nó nhanh hơn thôi.
Chứ chúng ta cũng không thể đổ trách nhiệm lên trên đầu.
Các cái tổ chức hội được.
Tôi nói thật đấy, thực đấy là một điều rất là chân thành đấy.
Và tôi muốn là.
Các tác giả trẻ cũng.
Tranh thủ những cái cơ hội, ví dụ như là được.
Mời đi trại đi ngay.
Vì những cái trại thế nó mở mang rất là nhiều.
Được gặp đồng nghiệp bạn bè khắp nơi.
Và quan trọng là được gặp những cái tác giả.
Đã có tiếng tăm, đã có đầy kinh nghiệm rồi.
Và họ nói trong một buổi.
Nói trong một tiếng đồng hồ thì cảm thấy đầu óc mình được mở mang rất là nhiều.
Và cũng như là một cái sự.
Phấn khích để sáng tác.
Thế thì cái việc mà như anh Sơn nói là bên.
Hội thiểu số hàng năm tổ chức được cái trại.
Tôi nghĩ là cực kỳ là ý nghĩa.
Và tôi cũng đã từng tham gia đi nói chuyện.
Một cái trại của anh Sơn tổ chức ở trên.
Lạng Sơn đây nhỉ? Thì các bạn thì thích lắm.
Và các em đến bây giờ vẫn cứ.
Liên hệ với tôi, có cái gì mới vẫn cứ gửi.
Chị ơi, chị tranh thủ chị đọc, chị góp ý giúp em.
Và tôi nghĩ tôi luôn luôn sẵn sàng.
Tôi thấy, tôi biết rằng là tôi đã từng là người như các em ấy.
Tức là chập chững viết văn.
Và được một cái người đi trước.
Người ta góp ý cho và nó khiến cho mình cảm thấy.
Phấn khích hơn rất là nhiều.
Có thể nói rằng khi mà.
Chúng ta cùng trao đổi về cái.
Đội ngũ sáng tác.
Cũng như là chất lượng các sáng tác văn học.
Về đề tài dân tộc miền núi.
Thì chúng ta cũng phải thừa nhận rằng đây là.
Đề tài khó.
Và đội ngũ sáng tác, đặc biệt là đội ngũ sáng tác.
Trẻ cho đề tài này.
Thì cũng còn rất nhiều vấn đề.
Về mặt số lượng cũng như là về mặt chất lượng.
Chúng ta vui mừng là hiện nay.
Có các tổ chức hội.
Như là Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số.
Hay là Hội Nhà văn Việt Nam.
Có cái sự quan tâm nhất định.
Đối với việc phát triển.
Lực lượng sáng tác trẻ.
Về cái đề tài khói này.
Thế nhưng đúng là tôi cũng rất là chia sẻ.
Và quan điểm của nhà văn Đỗ Bích Thúy.
Là tự thân mỗi người viết.
Khi mà bám vào một cái vùng đề tài.
Mình quen thuộc và mình hiểu biết ấy.
Thì nó đòi hỏi một cái nỗ lực rất là lớn.
Đặc biệt là trong cái.
Thể hiện đời sống.
Của đồng bào dân tộc ở miền núi.
Trong cái thời buổi mà nó có rất nhiều cái xáo trộn.
Về mặt chính trị xã hội.
Kinh tế văn hóa giống như hiện nay.
Chúng ta cùng hy vọng là.
Với cái sự nỗ lực của bản thân mỗi người viết.
Với tình yêu dành cho văn chương.
Với tình yêu dành cho vùng đất mà mình sinh ra và lớn lên ấy.
Thì các tác giả trẻ của cái đề tài khó này.
Thu hái được những thành công nhất định.
Và từ đó thì.
Có thể đi dài hơn.
Trên con đường mà mình lựa chọn.
Và tôi nghĩ rằng là cái thành công của cái đề tài này.
Thì nó chính là một phần của cái thành công.
Mà chúng ta có thể nói tới.
Của nền văn học Việt Nam.
Một lần nữa thì rất cảm ơn.
Nhà văn Cao Duy Sơn và nhà văn Đỗ Bích Thúy đã.
Tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình hôm nay của chúng tôi.